Thời tiết khu vực Bắc Bộ trong ngày mai chủ đạo vẫn là trạng thái mây thay đổi đến quang mây.
Ngày nắng, Nam Sơn La, Hòa Bình và phía Đông Bắc Bộ trưa chiều có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nắng nóng dịu hơn với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 32 35 độ.
Mưa chỉ lác đác xuất hiện vào buổi sáng sớm, tập trung chính ở phía Tây Bắc.
Sang ngày mùng 5, do ảnh hưởng của mưa rông trên diện rộng, nắng nóng sẽ kết thúc ở các tỉnh vùng núi.
Và sang đến ngày mùng 6, trên cả khu vực Bắc Bộ sẽ không còn nắng nóng.
Lui xuống miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là 35 ba mươi chín độ, có nơi đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày trên 39 độ, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 45 đến 65%.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 18 tiếng.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nắng nóng đỡ gay gắt hơn với mức nhiệt cao nhất là 34 ba 36 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ duy trì thời tiết có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm mùng 4 có mưa rào và rải rác có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 30 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, nắng nóng cục bộ không còn tại Đông Nam Bộ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa, ngày mai không mưa, gió Đông Nam cấp 4, cấp 5, biển êm.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào vài nơi, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, biển êm.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá 33 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng và nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.